Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ khai mạc chương trình Đà Nẵng điểm hẹn mùa hè 2019.
Đây là hoạt động thường niên nhằm quảng bá hình ảnh du lịch Đà Nẵng thông qua các chương trình giao lưu nghệ thuật.
Cũng thông qua chương trình này, ngành du lịch Đà Nẵng muốn phát đi thông điệp kêu gọi cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường biển.
Hãy hành động vì một môi trường biển không rác thải nhựa.
Năm nay, ngoài các chương trình nhạc hội đặc sắc và sôi động.
Ban tổ chức đã chú trọng tạo ra sân chơi hấp dẫn như thả diều nghệ thuật, tiếng hát sinh viên, team building, biểu diễn hát bài chòi.
Ngoài ra, Sở Du lịch thành phố cũng bố trí thêm không gian giới thiệu nét đẹp truyền thống văn hóa dân gian, hương vị ẩm thực độc đáo của người Đà Nẵng.
Điểm nhấn của hè 2019 là không gian sắp đặt dựa trên ý tưởng nghệ thuật từ những sản phẩm tái chế bằng nhựa.
Hàng nghìn nắp chai nhựa được các nghệ sĩ cắt tỉa, tạo hình công phu dựa trên ngôn ngữ sắp đặt.
Ngành du lịch Đà Nẵng muốn phát đi thông điệp kêu gọi cộng đồng chung tay bảo vệ môi trường biển.
Hãy hành động vì một môi trường biển không rác thải nhựa.
Chương trình sẽ kết thúc vào ngày 19 tháng 6.